Thưa quý vị, xây dựng và phát triển văn hóa đã trở thành nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Trong tiến trình đổi mới toàn diện và phát triển đất nước.
Trong đó đội ngũ cán bộ, công chức làm công tác văn hóa là nhân tố quan trọng.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác văn hóa, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Là một trong những nội dung được nhấn mạnh trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng về lĩnh vực văn hóa.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2030 trong dự thảo các văn kiện trình đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đề cập đến vấn đề đào tạo và phát triển đội ngũ cán bộ lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, tham mưu.
Trong lĩnh vực văn hóa văn nghệ, nhất là cán bộ chủ chốt thực sự am hiểu về văn hóa.
Có phẩm chất, bản lĩnh, năng lực chuyên môn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đội ngũ cán bộ quản lý văn hóa ở trong cái bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Thì chúng ta phải nâng cao hơn nữa về cái trình độ về ngoại ngữ, về tin học, rồi thì chúng ta là nghiên cứu và đánh giá thị trường.
Để chúng ta tham mưu tư vấn cho các cơ quan, cho các bộ ngành, cho Đảng, Nhà nước để chúng ta ban hành những chính sách kịp thời.
Về văn hóa của tộc người nào, ở địa phương nào thì không ai hiểu biết bằng người dân bản địa.
Chính người dân bản địa mới nắm vững được cái tri thức dân gian, mới nắm vững được cái kho tàng văn hóa đó.
Cho nên phải là con em đồng bào các dân tộc thì mới được.
Từ nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 8 cho đến Đại hội lần thứ 12 của Đảng cũng khẳng định nội dung.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ công chức có phẩm chất đạo đức, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm và tính chuyên nghiệp cao.
Ngoài trách nhiệm ra của văn nghệ sĩ, của các nhà khoa học thì phải nhấn mạnh ý thức.
Nhưng họ có ý thức đam mê, ý thức đóng góp, ý thức vì văn hóa cao hay không?
Nhiều giải pháp để tiếp tục nâng cao chất lượng và vai trò của đội ngũ cán bộ làm công tác văn hóa.
Trong đó ngoài việc đào tạo nâng cao chuyên môn, trình độ nghiệp vụ thì cần quan tâm bổ sung một số chế độ.
Chính sách đãi ngộ, tạo điều kiện cho họ yên tâm công tác. Thế muốn để cho người ta trở thành cán bộ quản lý văn hóa giỏi thì phải có chế độ đãi ngộ, mà đãi ngộ đầu tiên ấy là chế độ lương. Đãi ngộ thứ hai là chế độ tập huấn, phải cho người ta thường xuyên tập huấn giao lưu văn hóa để người ta.
Có thể có những kiến thức chắc hơn và đãi ngộ thứ ba là phải trang bị cho họ những cái phương tiện để họ làm chủ công nghệ để có thể quản lý được văn hóa. Thực hiện tốt những điều trên cũng chính là việc triển khai hiệu quả phương hướng đã nêu trong văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Từ đó từng bước góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi.
như trong dự thảo các văn kiện trình đại hội mười ba của đảng đã đề ra